Sân chơi này, các bạn nhỏ có thể biết được để làm ra một món đồ chơi vất vả thế nào và từ đó hiểu được giá trị của người lao động.
Lan tỏa những hành động ý nghĩa vì cộng đồng.
Giữ Hà Nội xanh, sạch, đẹp là mục tiêu lớn đã và đang được cộng đồng chung tay cùng chính quyền thành phố thực hiện bằng những công việc cụ thể.
Keep Hà Nội Clean là một trong những nhóm tình nguyện tham gia tích cực nhất vào việc dọn dẹp rác thải sinh hoạt, góp phần làm cho Hà Nội xanh hơn, đẹp hơn.
Các thành viên trong nhóm, đa số là người nước ngoài đang sinh sống và làm việc ở Việt Nam, chia sẻ về hành động có phần đặc biệt của mình.
Nhiều người cho biết tất cả đều xuất phát từ tình yêu đối với Việt Nam và mong muốn làm việc có ích cho cộng đồng.
Tôn vinh những tấm gương sống tích cực.
Trong mỗi tiết dạy của thầy Hiếu, ngoài những kiến thức thu lượm được từ bài giảng, các em còn học được ở thầy nghị lực và lòng quyết tâm từ những câu chuyện giản dị.
Chẳng phải kiếm tìm đâu xa.
Hình ảnh của thầy Hiếu tự tin giảng bài trên chiếc xe lăn cũng đã là một bài học sống khơi dậy động lực trong lòng học trò.
Ekip sản xuất chương trình chọn cách làm trải nghiệm.
Thực tế, format hướng tới sự gần gũi, thân thiện cùng với sự nhập cuộc của phóng viên.
Mỗi câu chuyện, sự trải nghiệm và những kiến thức của các nhân vật trong chương trình sẽ trở thành những thông tin sống động.
Đưa tới khán giả.
tôi thấy việc này rất có ý nghĩa
Đặc biệt, Muôn màu cuộc sống có nhiều gương mặt người dẫn chương trình đảm nhiệm.
Họ đóng vai trò dẫn dắt câu chuyện, tiếp cận và trao đổi với khách mời, trực tiếp trải nghiệm.
Với sức trẻ, sự năng động, ham mê học hỏi, họ đã đem tới sự tươi mới, tràn đầy sức sống cho chương trình. Lên sóng truyền hình nhân dân từ.
xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.